Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận số tiền 60.000 đô la Mỹ từ Ủy ban Hợp tác Lào Việt.
Và một số doanh nghiệp của Lào ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu ảnh hưởng bởi bão lũ.
Tiếp nhận, ủng hộ và trân trọng ghi nhận những tình cảm, nghĩa cử cao đẹp của Ủy ban Hợp tác Lào Việt.
Gửi tới các tỉnh miền Trung chịu ảnh hưởng bởi lũ lụt, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Mặc dù đất nước Lào còn đang gặp khó khăn, nhưng món quà ý nghĩa này là minh chứng rõ nét.
Cho tình đoàn kết, tinh thần chia ngọt sẻ bùi trong quan hệ đặc biệt giữa hai nước Việt Nam, Lào.
Với trách nhiệm của mình, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ kịp thời.
Chuyển toàn bộ số tiền ủng hộ tới các địa phương đang bị thiệt hại bởi mưa lũ.
Để giúp người dân sớm khắc phục hậu quả của thiên tai, ổn định cuộc sống.